Công an thành phố Hải Phòng cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và triển khai lệnh bắt tạm giam bà Lê Thị Thu Thủy, nguyên hiệu trưởng trường tiểu học Đặng Cương, huyện An Dương về tội lợi dụng chức vụ và quyền hạn.
Theo kết quả điều tra, cơ quan công an đã xác định bà Lê Thị Thu Thủy, sinh năm 1982, trú tại số 6, lô 7 Kiến Thiết, phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng, đã có hành vi lợi dụng chức vụ là hiệu trưởng trường tiểu học Đặng Cương từ năm học 2015-2016 đến đầu năm học 2016-2017.
Bà Thủy đã tổ chức thu nhiều khoản đóng góp của cha mẹ học sinh mà chưa được phê duyệt của cơ quan quản lý cấp trên.
Không nộp vào tài khoản tiền gửi của trường tại kho bạc mà chi tiền mặt vào các hoạt động trái mục đích thu, không công khai, minh bạch theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, vụ lợi cá nhân và gây thất thoát số tiền lớn, phạm vào Điều 281 Bộ Luật Hình sự năm 1999, nay là Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.